Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh vừa có công văn số 515.
Về việc tổ chức phục vụ nhân dân vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ và tham quan khu vực.
Từ ngày 12 tháng 5 năm 2020, Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tiếp tục tổ chức phục vụ nhân dân, khách quốc tế và các cơ quan tổ chức đoàn thể chính trị xã hội.
Vào lăng viếng Bác, tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ và tham quan khu vực.
Trong quá trình tổ chức lễ viếng, lễ tưởng niệm và tham quan khu vực.
Ban quản lý lăng sẽ thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Phù hợp với tình trạng bình thường mới.